Người dân sống ven biển huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh phát hiện vệt nước biển truyền màu đỏ đục trải dài khoảng 3 km.
trong đó một số vị trí giải nước màu đỏ rộng khoảng 100 m tính từ bờ ra khơi.
Và trước hiện tượng bất thường này, người dân xã Cẩm Nhượng không dám tắm biển hoặc đánh bắt gần bờ.
Vì mỗi đợt sóng nước biển màu đỏ đậm lại xuất hiện nhiều hơn.
Nhiều người dân vùng biển cho biết là nước biển đổi màu đỏ đậm là hiện tượng rất hiếm gặp.
Đến chiều ngày 25 tháng 3, hiện tượng nước biển có màu đỏ vẫn chưa thuyên giảm.
Hiện nay chưa xác định được nguyên nhân cụ thể và theo nhận định có thể là do gió nồm.
Sóng lớn cuốn tàu biển từ ngoài khơi vào bờ dẫn đến nước biển có màu đỏ đậm.